Đầu tiên và cũng rất phổ biến. Điển hình như hành vi giết người của đối tượng Nguyễn Văn Nhớ trong vụ việc xảy ra mới đây tại Hưng Yên.
Thống kê của Bộ Công an cho thấy, từ năm 2018 đến quý 1 năm 2019.
Cả nước ghi nhận hơn 10.000 vụ người chưa thành niên vi phạm pháp luật với 16.000 đối tượng có liên quan.
Trong đó nữ giới chiếm 5%, nam giới chiếm đến 95%.
Riêng tại Hưng Yên, từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 11 năm 2021, xảy ra 53 vụ vi phạm trật tự xã hội.
Trong đó có 227 đối tượng là người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Nhiều đối tượng bị xử lý hình sự về các tội đặc biệt nghiêm trọng như giết người.
Hôm đó tôi đang đi chơi, đi tới vòng xuyến Yên Mỹ thì tôi đỗ xe lại.
Thấy thì hai đi sát người tôi chửi, tôi bức xúc quá, tôi lấy con dao ở túi ra tôi bấm, tôi đâm hai một nhát, tôi bỏ chạy.
Thì lúc ấy con đâm xong thì tôi ra pháp luật chịu tội, ra đầu thú mà. Thì tôi biết là hành vi của tôi là sai.
Tại nhiều địa phương khác như Đắk Lắk, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Thậm chí một số phạm tội giết người cũng đang đặt ra cho cơ quan chức năng.
Những vấn đề nan giải.
Điển hình là vụ việc 12 đối tượng bị điều tra, xử lý trong vụ án mạng xảy ra tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân trong vụ án là một nam học sinh lớp 9 trên địa bàn.
Cơ quan công an xác định trước đó do có mâu thuẫn với một thanh niên ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Nên Hòa đã rủ Khánh, Tiên, Tình và Trí mang hung khí đi từ xã Ea Mờ Nang, huyện Cư Mờ Ga lên Buôn Ma Thuột để đánh nhau.
Nhưng không tìm được.
Sau đó khi cả nhóm đang trên đường về thì bị nhóm của Y Thông Bư Ya ở buôn Sút Mờ Rư, xã Cư Xuê đứng bên đường tỉnh lộ 8 dùng gạch đá ném, làm Hòa và Khánh bị thương.
Vì vậy Hòa và Khánh đã gọi điện tập hợp cả nhóm lại, xách dao, dựa, hung khí các loại, lao vào đánh trả nhóm của Y Thông Bia.
Hậu quả khiến đối tượng này tử vong vì bị hai vết trọng thương trên đầu và nhiều vết trên người.